Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng ngày hôm nay cho biết vừa tống đạt quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với Nguyễn Thị Thùy Hương, giám đốc doanh nghiệp tư nhân dệt Đa Phước về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và Lê Thanh Châu về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, năm 2001, doanh nghiệp tư nhân dệt Đa Phước thành lập do Hương làm giám đốc.
Còn mọi hoạt động do ông Nguyễn Hữu Vinh điều hành.
Năm 2002, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng ban hành quyết định cho doanh nghiệp này thuê hơn 2.000 m2 đất.
Tại khối Đa Phước, phường Hòa Khánh cũ, nay là phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triều, trong thời hạn 20 năm.
Tuy nhiên sau đó ông Vinh và bà Hương tự ý chia lô đất này thành 14 lô đất nhỏ để sử dụng chuyển nhượng cho 12 hộ dân.
Thu lợi hơn 2 tỷ đồng.
Ông Lê Thanh Châu nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Khánh Bắc.
Đã lợi dụng sự thiếu khoa học trong việc quản lý hồ sơ, thủ tục hành chính về đất đai để hợp thức hóa nguồn gốc sử dụng đất.
Trong 2 năm 2011 và 2012, ông Châu đã ký xác nhận vào đơn xin giao đất để xây dựng nhà ở.
Và sơ đồ vị trí khu đất xin giao để xây dựng nhà ở cho nhiều người.
Từ đó có căn cứ để đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tiếp tay cho những hành vi vi phạm liên quan đến khu đất nói trên.